Toản quản lý. Số lượng người đánh bạc tham gia chủ yếu nằm ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Phạm Viết Tâm, Phan Văn Hùng, Văn Lanh cùng trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội mua bán trái phép chất ma túy và Võ Hoàng Ánh trú tại quận Cẩm Lệ về tội không tố giác tội phạm. Theo cáo trạng, vào giữa tháng 2 năm nay, Lanh được thuê đi giao ma túy cho Tâm và Hùng với giá từ 300.000 đến 500.000 đồng một lần.
Nhóm này đã hai lần mua tổng cộng 100 viên thuốc lắc và 35 gram ketamin với giá 53 triệu đồng từ một người không rõ lai lịch.
Lanh bị bắt trên đường đi giao ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Viết Tâm và Phan Văn Hùng 16 năm tù, Lê Văn Lanh 9 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy và Võ Hoàng Ánh 1 năm tù cho hưởng án treo về tội không tố giác tội phạm.
Liên quan đến vụ một khách sạn ở Phú Quốc có đối tượng tổ chức sử dụng và mua bán ma túy, Công an thành phố Phú Quốc đã tạm giữ hình sự một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chân ma túy và hai đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Cụ thể vào ngày 30 tháng 11, Công an thành phố Phú Quốc phối hợp cùng với Công an phường Dương Đông kiểm tra tại khách sạn Aroma, bắt quả tang 11 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra tại phòng ở của Võ Kim Ánh, Lâm Xí Quốc và Trần Quốc Chiến thuê ở, công an thu giữ một số lượng ma túy tổng hợp, ma túy đá và nhiều tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh 11 đối tượng thì có 9 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Công an huyện Long Thành, Đồng Nai vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Trần Khắc Vinh, trú tại Đồng Nai để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào chiều ngày 21 tháng 11, đối tượng Trần Khắc Vinh đã dùng dao chém tổng cộng 16 nhát vào đầu, tay và chân của anh Phan Anh Hoàng, 40 tuổi, gây thương tích nặng phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn xảy ra trong lúc trả tiền nhậu.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Lộc Bình của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Văn Quyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Chậu, xã Song Vân, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Nông Văn Giòn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Lùng, xã Hữu Lễ, huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn, bị công an huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã.

Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.